Hiện nay tại Bình Định, việc tái đàn lợn đối với các cơ sở chăn nuôi lợn quy mô vừa và nhỏ gặp rất nhiều khó khăn do nguồn con giống khan hiếm và giá heo giống tăng cao.
Hiện tổng đàn lợn toàn tỉnh Bình Định gần 875.000 con, tình hình dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, bệnh này chưa có thuốc điều trị và vaccine phòng bệnh, virus tồn tại ngoài môi trường, đường lây truyền bệnh đa dạng khó kiểm soát.
Do đó nguy cơ dịch bệnh tái phát rất cao. Bên cạnh đó, các hộ chăn nuôi đang gặp rất nhiều khó khăn về nguồn vốn và hiện tại giá lợn giống đang ở mức cao. Tái đàn heo là tụi tôi còn không dám tái đàn heo tại vì con giống nó cao quá, mà nguy cơ dịch bệnh đồ nữa rồi không biết là heo nó hè nữa nên không dám tái đàn heo. Trước mắt là đối với